Tại thành phố Long Xuyên, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước, Chủ tịch Hội đồng Bảo trợ Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam.
Đã đến dự chung vui và trao học bổng an sinh giáo dục xe đạp đến trường tại tỉnh An Giang.
Chương trình an sinh giáo dục xe đạp đến trường có 200 học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn vươn lên trong học tập.
Gia đình có hoàn cảnh nghèo khó.
Các suất hỗ trợ gồm 100 chiếc xe đạp, 100 suất học bổng trị giá 1 triệu đồng một suất.
Cùng 100 chiếc ba lô đi học, tổng trị giá 300 triệu đồng.
Phát biểu tại buổi trao học bổng, Phó Chủ tịch nước, Chủ tịch Hội đồng Bảo trợ Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đánh giá cao chương trình học bổng an sinh giáo dục xe đạp đến trường.
Đồng thời mong muốn các em sẽ tiếp tục phấn đấu hơn nữa trong học tập cũng như trong cuộc sống.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao 100 phần quà cho các gia đình nghèo trên địa bàn tỉnh An Giang.
Để vui xuân đón năm mới 2018.